Trong thời gian gần đây, trên địa bàn huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang liên tiếp để xảy ra các vụ sạt lở chân đê.
Nguyên nhân chính dẫn tới thực trạng này đều xuất phát từ việc khai thác cát, sỏi một cách ồ ạt.
Ngoài việc bị mất một số diện tích đất sản xuất nông nghiệp.
Nay người dân lại phải gánh thêm một nỗi lo thường trực vì nhiều tuyến đê bị sung yếu.
Đây là hiện trường vụ sạt lở chân đê ở thôn Hạ, xã Khám Lạng, huyện Lục Nam.
Diện tích sạt lở lên tới hàng trăm mét vuông, chiều cao sạt lở khoảng 4 mét.
Hàng trăm mét khối đất tụt xuống sông và kéo dài hàng trăm mét.
Một số diện tích sản xuất của bà con đã bị mất trắng chỉ sau một đêm.
Khi phóng viên ghi hình thì vẫn thấy nhiều tàu hút cát ngang nhiên oanh tạc trên tuyến sông này.
Tôi chủ yếu là sống về cái nông nghiệp, nhưng giờ làm cái này thì hỏng hết rồi, không còn gì cả. Thì này chỉ trận lũ là vào tới chân đê thôi. Ở thôn Bến của xã Khám Lạng, chân đê cũng bị sạt lở nghiêm trọng.
Tuyến kênh cứng này được người dân thôn Bến đóng góp cả trăm triệu đồng xây dựng để phục vụ sản xuất nông nghiệp.
Nhưng nay đứng trước nguy cơ trôi xuống sông.
Được biết tại xã Khám Lạng hiện có khoảng trên 600 m hai diện tích đất sản xuất bị ảnh hưởng.
Và có tới hàng trăm mét chân đê bị sạt lở nghiêm trọng như thế này.
Theo lãnh đạo địa phương, để giải quyết tận gốc vấn đề này thì vẫn còn có rất nhiều khó khăn.
Chỉ cần lơ đễnh cái là các thuyền lại vào bờ, cho nên là cái chế tài của địa phương thì chưa đủ.
Không có cái phương tiện để thực hiện vấn đề mà cái công tác quản lý của mình.
Thế nhờ cấp trên thì hiện nay gọi đến các cái cơ quan chức năng về đến nơi thì các thuyền cũng đã không còn ở đấy nữa.
Rất khó để cho cái công việc xử lý các cái thuyền vi phạm trên địa bàn xã bây giờ.
Rõ ràng chính quyền địa phương còn thiếu quyết liệt, còn người dân thì đang sống trong tâm trạng lo lắng.
Trong khi đó, những chiếc tàu hút cát.
Vẫn hoạt động hết công suất. Liệu rằng những tuyến đê sung yếu này có thể trụ vững được bao lâu khi mùa mưa bão đang đến gần?